Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để làm rõ những sai phạm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia ở tỉnh này.
Hiện Công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục phối hợp với đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an để điều tra xác minh vụ án này.
Sáng mùng 3 tháng 8, trao đổi với phóng viên của truyền hình nhân dân, Đại tá Phạm Hồng Tuyến, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để điều tra về việc nhiều bài thi trắc nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hòa Bình đã có dấu hiệu can thiệp để tăng điểm.
Ông Tuyến cho biết thêm, hiện vụ án đã được cơ quan an ninh điều tra của Bộ Công an rút hồ sơ về Trung ương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, chiều ngày 2 tháng 8, trao đổi với các cơ quan báo chí, ông Nguyễn Đức Lương, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cho biết.
Các thành viên tổ chấm thi trắc nghiệm Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tại tỉnh Hòa Bình những ngày qua đang được cơ quan công an mời làm việc về những bất thường trong khâu chấm thi trắc nghiệm.